hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ thiếu tướng lên trung tướng đối với đồng chí Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt chúc mừng đồng chí Trần Quốc Tỏ vừa được nhận quyết định thăng cấp bậc hàm lên trung tướng.
Khẳng định đây là niềm vinh dự tự hào của cá nhân đồng chí, đồng thời cũng là niềm vui, niềm vinh dự tự hào chung của toàn lực lượng công an nhân dân. Bộ trưởng.

Toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân đã luôn quan tâm, ủng hộ, giúp đỡ.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ hứa sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm, nguyện tiếp tục tu dưỡng rèn luyện phẩm chất đạo đức, không ngừng học tập, nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực lãnh đạo, quản lý.
Cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Việt Nam cam kết tham gia tích cực và có trách nhiệm trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN nói chung và hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.
Đó là khẳng định của Trung tướng Nguyễn Thanh Sơn, Cục trưởng Cục Đối ngoại Bộ Công an Việt Nam tại hội nghị quan chức cấp cao ASEAN phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 20, gọi tắt là SOMTC 20, diễn ra vào sáng ngày hôm nay theo hình thức trực tuyến dưới sự chủ trì của nước chủ nhà Philippines.
Đại dịch Covid-19 bùng phát, tác động tiêu cực đến kinh tế xã hội, thất nghiệp gia tăng kéo theo tội phạm, đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, vấn nạn tin giả, tội phạm ma túy, lừa đảo, buôn lậu, buôn bán hàng giả. Trong bối cảnh.

Vì vậy, công tác vận động tuyên truyền nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân cùng với việc giúp bà con phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng đời sống vẫn luôn là những giải pháp được lực lượng công an chú trọng, kiên trì triển khai thực hiện. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi bản tin Nhật ký an ninh. Xin kính chào tạm biệt.